Tỉnh Gia Lai vừa tổ chức di rời 13 căn nhà trên núi Trang Leng về định cư tại làng Hếch.
Xã Chư A Thai, huyện Phú Thiện, qua đó đánh dấu sự thành công trong nỗ lực vận động người dân trên núi trở về.
Giúp họ tiếp cận với xã hội văn minh cũng như được hưởng những chính sách xã hội.
Trong đợt di rời này, toàn bộ 13 hộ dân với 59 nhân khẩu sinh sống theo diện di cư tự do trên núi Trang Leng.
Được cơ quan chức năng di chuyển về làng Hếch dưới chân núi.
Kinh phí của toàn bộ việc di rời khoảng 800 triệu đồng, phục vụ cho việc hỗ trợ đất ở.
Làm chuồng trại, kéo điện, nước và mua thêm một số nhu yếu phẩm cần thiết để các hộ dân sớm hòa nhập cộng đồng.
Trước đây ở trên núi, tuy trồng mì, lúa, đậu xanh đủ ăn.
Song cuộc sống gặp nhiều khó khăn do không có điện, đường, trường trạm.
Cũng như các dịch vụ xã hội khác, con cái không được đi học.
Bây giờ được nhà nước đưa về làng sinh sống, gia đình mình vui lắm.
Có được nhà cửa ổn định, được cấp giấy tờ.
Được khám chữa bệnh, hai đứa con út đều được đến trường học chữ.
Cuộc sống đỡ vất vả hơn nhiều rồi.
Chúng tôi đã chuẩn bị quỹ đất để bố trí nhà cửa cho bà con ở.
Rồi xây dựng các cơ sở hạ tầng để phục vụ đời sống.
Rồi tạo điều kiện cho bà con tăng gia sản xuất.
Làm các mô hình vườn mẫu.
Hỗ trợ làm chuồng trại để bà con ổn định cuộc sống lâu dài.
Và đồng thời thì cũng đưa con em của bà con đến các cái điểm trường học gần nhất.
Để cho các cháu có cái điều kiện học tập.
Theo chủ trương, sau khi đưa các hộ dân về làng Hếch.
Chính quyền địa phương sẽ tiến hành giả soát, lấy thông tin để làm giấy tờ tùy thân.
Như chứng minh thư nhân dân, giấy khai sinh, sổ hộ khẩu.
Bên cạnh đó.
Toàn bộ diện tích đất canh tác của người dân.
Trên núi Trang Leng vẫn được giữ lại để các hộ dân tiếp tục canh tác nông nghiệp.